Sau 4 ngày mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vào chiều ngày 15 tháng 7, Tòa án Quân sự Quân khu 7 đã tuyên án phạt 14 bị cáo trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng RON 95 loại 3 trị giá gần 2.800 tỷ đồng.
Theo đó, tòa đã tuyên phạt các bị cáo Phùng Danh Thoại, cựu đại tá trưởng phòng xăng dầu Cục Hậu cần Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, 7 năm tù về tội buôn lậu.
Nguyễn Thế Anh, cựu đại tá chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang bị phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ, 2 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo Thế Anh là tù chung thân.
Bị cáo Cao Phước Hoài trú tại phường Tam Quan Bắc, thị xã Hòa Nhơn của tỉnh Bình Định bị phạt 6 tháng 21 ngày tù về tội không tố giác tội phạm.
Bằng thời gian tạm giam nên bị cáo Hoài được trả tự do ngay sau khi kết thúc phiên tòa.
Nhóm 11 bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 năm 6 tháng tù treo đến 16 năm tù.
Ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Văn Thăm.
Trú tại thành phố Bạc Liêu, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian làm giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Bạc Liêu.
Từ năm 2006 đến năm 2011, ông Nguyễn Văn Thăm đã buông lỏng quản lý để thủ quỹ chiếm đoạt hơn 6 tỷ đồng.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của ông Thăm để phục vụ công tác điều tra.
Bây giờ là một thông tin cảnh giác mà quý vị cần chú ý, đó là thủ đoạn làm giả giấy tờ xong xin làm bảo vệ tại các.
Hàng công ty rồi lợi dụng sơ hở trộm cắp và chiếm đoạt tài sản. Mới đây thì đối tượng Đỗ Văn Toàn sinh năm 1989, trú tại xã Mễ Sở, huyện Văn Giang của tỉnh Hưng Yên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội tạm giữ hình sự để.
Đã từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản, tuy nhiên mới ra tù, không tu trí làm ăn, Đỗ Văn Toàn sinh năm 1989, trú tại xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, lại ngựa quen đường cũ.
Thực hiện liên tiếp hai vụ trộm cắp tài sản là xe máy để lấy tiền tiêu xài.
Để thực hiện được hành vi, Toàn đã lên mạng tìm hiểu có công ty tuyển dụng bảo vệ.
Ứng viên chỉ cần chụp ảnh căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân, gửi qua tin nhắn online là có thể được giới thiệu làm việc.
Toàn đã lên mạng xã hội lấy ảnh căn cước công dân khác gửi cho công ty bảo vệ này.
Ngày 30 tháng 6, phía công ty bảo vệ giới thiệu Toàn đến làm việc tại quán cà phê có địa chỉ ở số 2 Đinh Liệt từ ngày 1 tháng 7.
Do mặt bằng trước của quán hẹp nên Toàn được yêu cầu nhận xe và chìa khóa xe của khách mang qua bãi xe số 26 Lương Ngọc Quyến gửi.
Nắm được sơ hở, Toàn đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản là xe máy mang nhãn hiệu Honda Lead màu đen.
Với thủ đoạn trên, ngày 8 tháng 7, Toàn được nhận và giới thiệu vào làm bảo vệ trông xe cho quán gà rán có địa chỉ tại số 294C Lạc Long Quân, Tây Hồ, Hà Nội từ 10 giờ đến 22 giờ với tên là Hoàng.
Tại đây, đối tượng nhận chiếc xe Honda Vision màu đỏ của khách và phóng đi mất.
Về cái thủ đoạn thì đối với các đối tượng mà sử dụng các thông tin không chính xác hoặc chưa đầy đủ hoặc thông tin giả.
Để đăng thông qua các mạng xã hội để tìm việc làm thì cũng là diễn ra, cũng là xảy ra các cái năm trước đã xảy ra tương đối rồi. Thế thì.
Về vấn đề này thì cũng rất nhiều các cái vụ việc và đối tượng cũng đã khi mà có các hành vi phạm tội đều bị bắt giữ xử lý và đã được các cơ quan chức năng.
Đặc biệt cơ quan tuyên truyền rất là nhiều.
Tuy nhiên thì một số người thì trong quá trình mà cái sự tiếp cận thông tin và được cảnh báo phòng ngừa thì họ cũng chưa tiếp cận đầy đủ.
Nên là vẫn còn những cái chủ quan sơ hở trong việc.
Tuyển dụng người vào làm cơ sở của mình.
Có nhiệm vụ bảo vệ tài sản của khách, tuy nhiên Toàn lại chính là người chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc cũng là lời cảnh báo đến các công ty bảo vệ, tuyển người online và các cơ sở kinh doanh muốn thuê bảo vệ.
Cần phải kiểm tra hồ sơ của nhân viên một cách cẩn thận, tránh để xảy ra những trường hợp đáng tiếc.
Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt Trần Văn Nhị.
Trú tại quận Sơn Trà.
mươi năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
theo cáo trạng ngày mười chín tháng chín năm hai nghìn hai mươi một
Nhị liên hệ với một đối tượng tên Cường không rõ nhân thân lai lịch.
Mua 500 viên thuốc lắc và 500 gram ma túy đá với giá 190 triệu đồng.
Trưa ngày 20 tháng 9, khi vừa nhận được hàng.
Nhị bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố kiểm tra bắt quả tang.
Bên ngoài thùng xốp ghi hỗ trợ Covid-19 nhưng bên trong là số ma túy được Nhị đặt mua từ trước.
được biết năm hai nghìn mười năm
Nhị từng có tiền án.
Tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt phá tụ điểm đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tạm giữ 6 đối tượng, thu giữ hơn 200 triệu đồng tại thị xã Ba Đồn.
Chiều ngày 14 tháng 7, lực lượng công an phát hiện và bắt quả tang.
Tại nhà của Nguyễn Quốc Sáng ở khu phố 6, phường Ba Đồn, thị xã Ba Đồn.
Có 6 người đang đánh bạc bằng hình thức đánh sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Một đĩa, một bát xứ, 4 quân vị, 22 điện thoại di động và hơn 220 triệu đồng.
Sáu đối tượng đã bị tạm giữ, đồng thời bị lực lượng.
Đồng thời lực lượng chức năng đã triệu tập thêm 12 đối tượng có liên quan.
Để tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Mở đầu là thông tin mới nhất về vụ tài xế già cháy má phanh ở Phú Thọ.
Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ vừa có báo cáo gửi.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn huyện Tân Sơn.
Khiến 3 người tử vong và 10 người bị thương.
Đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh Phú Thọ cho biết.
Nguyên nhân sơ bộ được xác định là do lái xe không thuộc đường.
Ra phanh liên tục làm má phanh bị cháy hết, mất khả năng hãm, xe lao xuống vực.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã trích xuất dữ liệu trong hệ thống giám sát hành trình.
Về xe khách gặp nạn.
Cụ thể, tốc độ vào lúc 22 h 32 phút 20 giây ngày 15 tháng 7 là 63 km một giờ.
Trước đó 5 giây, xe chạy với tốc độ 74 km một giờ tại xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn.
Trước đó vào lúc 22 h 30 phút ngày 15 tháng 7.
Tại đoạn đường liên xã thuộc xã Xuân Sơn, huyện Tân Sơn.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Xe ô tô khách mang biển số 29F 01354 nhãn hiệu Thaco.
Loại 29 chỗ ngồi chở khách du lịch tham quan vườn quốc gia Xuân Sơn.
Tỉnh Phú Thọ, lưu thông theo hướng từ xóm Dù đi xóm Lấp.
Khi xuống dốc đã bị lật về ta luy âm.
Bên trái theo hướng đi.
Trên xe có 28 người, vụ tai nạn khiến 3 người tử vong.
Là lái xe cùng với hai hành khách, 10 người khác bị thương phải nhập viện.
Các nạn nhân tử vong đã được thân nhân tiếp nhận và đưa về gia đình để làm tang lễ.
Tại xã Buôn Chía, huyện Lắc, tỉnh Đắk Lắc.
Đã xảy ra một vụ sạt lở đất khiến một ngôi nhà của người dân bị sập và 4 người bị thương.
Các nạn nhân bao gồm Trần Thị Liễu, Vũ Bá Nghìa.
Vũ Thị Mến và Vũ Bá Nghia.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ đêm ngày 15 tháng 7.
Do thời tiết có mưa kéo dài nên một lượng đất đá trên đồi đã bị sạt lở.
Vùi lấp một phần và gây sập căn nhà của bà Liễu tại đường tỉnh 687 thuộc thôn Liên Kết 1, xã Buôn Chía.
Thời điểm xảy ra vụ việc, cả bốn thành viên trong gia đình bà Liễu đều ở trong nhà và bị thương.
Những người dân sống gần đó nghe tiếng la hét kêu cứu.
Đã lập tức đến hỗ trợ đưa các nạn nhân đến cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Lắc.
Và hiện đã chuyển lên Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên để điều trị.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đăng đang tổ chức điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng.
Xảy ra tại một quán nhậu trên địa bàn xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Nạn nhân là Nguyễn Thành Công, 34 tuổi, trú tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng.
Trước đó vào trưa ngày 15 tháng 7, Nguyễn Thành Công và Nguyễn Việt Tiệp cùng với một số người khác tổ chức ăn nhậu.
Tại quán nhậu Bom Bo thuộc xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Đến khoảng 13 h 30 phút chiều cùng ngày, trong lúc ăn nhậu, giữa Tiệp và Công xảy ra mâu thuẫn do Tiệp cho rằng Công không tôn trọng mình.
Ngay sau đó Tiệp đi đến chỗ của Công, rút dao bấm thủ sẵn trong túi quần ra đâm vào người Công.
Bị đâm bất ngờ, Công chỉ kịp chạy ra khỏi quán, sau đó gục ngã.
Nạn nhân được mọi người đưa đi cấp cứu, tuy nhiên do vết thương quá nặng, Công đã tử vong sau đó.
Thưa quý vị.
Chỉ trong.
6 tháng đầu năm 2022 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã xảy ra liên tiếp 27 vụ hỗn chiến gây rối trật tự công cộng.
Đáng nói là các đối tượng tham gia đều nằm ở độ tuổi thanh thiếu niên với hành vi rất manh động và có tổ chức.
Đây cũng là vấn đề nóng gây bức xúc trong dư luận và được các cơ quan chức năng cũng như người dân đang quan tâm.
Không còn là mâu thuẫn nhỏ giữa các cá nhân, các vụ đánh nhau xảy ra trở thành hỗn chiến giữa các băng nhóm.
Đối tượng tham gia gây rối thường không có mối quan hệ với nhau.
Chỉ hưởng ứng phong trào kêu gọi giúp đỡ đánh nhau trên mạng xã hội.
Hung khí nguy hiểm như dao phóng lợn, súng bắn hơi, súng bắn đạn bi được xem là vật bất ly thân trong mỗi lần hỗn chiến.
Theo Giám đốc Công an thành phố Đà Nẵng, từ đầu năm đến nay, thành phố ghi nhận 27 vụ đánh nhau, cố ý gây thương tích liên quan đến thanh thiếu niên.
Trong đó đã khởi tố 7 vụ, bắt giữ 48 bị can và xử lý hàng trăm đối tượng.
Số băng nhóm nhỏ này thì ở Đà Nẵng của chúng ta cũng đã diễn ra báo cáo là.
27 cái lần mà nó tụ tập, nó gây gổ.
Nhưng mà chúng ta ngăn được một nửa, chúng ta ngăn kịp thời được một nửa, ngăn được 14 vụ, chỉ để xảy ra 13 vụ.
Và trong 13 vụ thì chúng tôi đã kể cả có đồng chí là kể cả xảy trong đêm thì cũng truy trong đêm.
Truy và truy tiếp tục và gần như xử lý triệt để.
Trên 18 tuổi gần như bắt giữ.
Số nhỏ tuổi thì giao gia đình quản lý.
Hiện lực lượng công an các cấp đang quản lý 312 đối tượng, tăng 140 đối tượng so với thời điểm cuối quý 1 năm 2022.
Đây là đối tượng có nguy cơ trở thành nguồn của các loại tội phạm như trộm cắp, cướp giật.
Nguyên nhân gia tăng tội phạm thanh thiếu niên ngoài đặc điểm tâm sinh lý, thiếu hiểu biết pháp luật.
Thì ảnh hưởng tiêu cực từ mạng internet cũng góp phần làm gia tăng mức độ nguy hiểm của các hành vi vi phạm.
Chủ yếu là cái số thanh thiếu niên này nó.
Thường xuyên nó sử dụng cái mạng xã hội.
Nhất là cái phim ảnh bạo lực.
Nó thực hiện làm theo những cái loại hình phim này.
Và đồng thời với đó là nó rủ nhau để mà thực hiện.
Thể hiện cái tính thanh thiếu niên này nó còn bốc đồng trong cái sinh hoạt.
Qua cái vụ việc này thì theo tôi nghĩ là cần phải có sự vào cuộc của các ban ngành.
Cũng như là các đơn vị liên quan trong công tác tuyên truyền.
Tại các trường học cũng như các đơn vị địa phương mà nơi các trường hợp các em vi phạm.
Thì cần phải có cái biện pháp cảm hóa giáo dục cũng như là cái việc răn đe.
Như thế nào đó hiệu quả hơn để chúng ta kịp thời ngăn chặn các hậu quả xảy ra.
Nếu có trường hợp khác tương tự như vậy.
Hậu quả sẽ không lường nếu hung khí bom xăng tự chế phát huy tác dụng.
Và cái giá phải trả cho một phút bồng bột là rất đắt.
Thời gian tới, công an thành phố tăng cường triển khai nhiều đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp xử lý nhóm thanh thiếu niên tàng trữ hung khí, phối hợp với các cơ quan liên quan.
Đẩy mạnh tuyên truyền, cảnh báo cho phụ huynh, gia đình, xử lý triệt để, nghiêm túc các vụ án.
Vụ việc, chuyên án liên quan để kịp thời chấn chỉnh.